Tính tới thời điểm hiện tại, thế giới có trên 351 triệu người mắc COVID-19.
Trong đó có hơn 5,61 triệu trường hợp đã tử vong vì đại dịch này.
Lúc này, Nga đã ghi nhận tổng cộng 326.112 ca tử vong vì COVID-19 kể từ khi dịch bùng phát.
Trong tổng số trên 11,1 triệu trường hợp nhiễm bệnh.
Ngày 23 tháng 1, số ca mắc COVID-19 của Nga tiếp tục ghi nhận ở mức cao nhất từ trước tới nay.
Trong 3 ngày liên tiếp, lên tới 63.205 ca nhiễm mới trong 24 giờ qua.
Tăng mạnh so với mức 57.212 trường hợp trong ngày 22 tháng 1 và 49.513 bệnh nhân vào ngày 21 tháng 1.
Riêng thủ đô Moscow, tâm dịch của Nga, đã ghi nhận 17.528 ca nhiễm.
Mức cao nhất trong ngày thứ tư liên tiếp.
Tuần trước, Tổng thống Nga.
Vladimir Putin cảnh báo Nga có 2 tuần để chuẩn bị đối phó với việc số ca nhiễm biến thể Omicron tăng mạnh.
Đồng thời kêu gọi người dân tăng cường đi xét nghiệm và tiêm phòng.
Dù Nga đã phê chuẩn 4 loại vaccine, nhưng người dân vẫn do dự đi tiêm.
Chưa đầy 1/2 dân số nước này đã được tiêm đầy đủ các mũi cơ bản.
Các nhà sản xuất vaccine Sputnik cho biết vaccine này bảo vệ mạnh mẽ trước biến thể Omicron.
Trong khi Tổng thống Putin khẳng định Sputnik hiệu quả hơn các loại vaccine của phương Tây.